Nhờ vậy an ninh trật tự trên địa bàn được ổn định và giữ vững.
Tiếp theo chương trình, tăng cường động lực cho hội nhập kinh tế quốc tế.
Quảng Trị đảm bảo an toàn tàu thuyền trong mùa mưa bão.
Vừa qua tại Hà Nội, đề án hệ trí thức Việt số hóa đã chính thức được khởi động.
Dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Với mục tiêu chia sẻ tri thức, cổ vũ sáng tạo, kết nối cộng đồng.
Vì tương lai Việt Nam, đề án nhằm lan tỏa thông điệp.
Mọi ý tưởng, từng phím gõ đều vì cộng đồng.
Đề án hệ tri thức Việt số hóa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo quyết định số 677 QĐ-TTg ngày 18 tháng 5 năm hai nghìn.
Được hiện thực hóa tại website ychithuc.vn.
Hệ tri thức Việt số hóa hứa hẹn sẽ tạo ra một hệ sinh thái toàn diện.
Để tất cả mọi người, nhất là thế hệ trẻ.
Sáng tạo, phát triển các công nghệ tiên tiến.
Trên nền tảng của dữ liệu lớn, Internet of Things, trí thông minh nhân tạo.
Đặc biệt trong thời kỳ cách mạng công nghiệp bốn.
Đang tác động mạnh mẽ tới mọi lĩnh vực.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Mọi tổ chức cá nhân, trước hết là lớp trẻ, đội ngũ trí thức.
Cộng đồng công nghệ thông tin hãy cùng chung tay phát triển hệ trí thức Việt số hóa.
Để góp phần phổ biến, sáng tạo trí thức, nâng tầm trí tuệ Việt Nam.
Trong thời gian tới, dựa trên những nền tảng được xây dựng ban đầu.
Các hoạt động vận hành phát triển nội dung của đề án mới.
Được chính thức triển khai sau lễ khởi động.
Nhiều tài liệu, dữ liệu từ các cơ quan, bộ ngành.
Sẽ được cập nhật trên kho dữ liệu mở của đề án.
Với độ mở ngày càng cao, kinh tế Việt Nam được cho là gắn kết rất lớn.
Với nền kinh tế thế giới.
Điều này đã xảy đến trong năm 2017 vừa qua khi kinh tế trong nước.
Được hưởng lợi nhờ sự chủ động hội nhập sâu rộng.
Và kinh tế thế giới sau hơn 10 năm khó khăn đã có những tín hiệu cải thiện.
Năm 2017 đánh dấu tròn 10 năm Việt Nam gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Mở cửa và hội nhập có nghĩa là chấp nhận tham gia một sân chơi lớn hơn.
Về thương mại và đầu tư.
Sự đổi thay đã được nhìn thấy ở hầu hết các ngành, lĩnh vực kinh tế.
Khi chấp nhận luật chơi cạnh tranh của toàn cầu hóa.
Nếu mà có thể nói là mất gì.
Thì có lẽ là.
Cái việc đầu tiên là chúng ta sẽ mất đi cái bán lẻ.
Mà trước đây là 100% chỉ là bán lẻ truyền thống.
Bây giờ là chúng ta có cả bán lẻ truyền thống và bán lẻ hiện đại.
Thứ hai là mất đi đó là cái hình thức bán lẻ mà lạc hậu, manh mún.
Và chưa đáp ứng được cái yêu cầu của người tiêu dùng để mà có thể phát triển.
Còn được thì chúng ta thấy là được rất nhiều.
Việt Nam là một ví dụ thành công về tiến trình hội nhập.
Mà ở đó, Việt Nam đã khai thác được nhiều lợi thế so sánh.
Lợi thế so sánh đó chính là chất lượng.
Nguồn nhân lực và năng suất lao động.
Các ngành hàng mà Việt Nam chiếm ưu thế.
Lần lượt là điện tử, dệt may và nông sản.
Việt Nam phát triển nhiều nhờ mở rộng quan hệ, chính sách đổi mới.
Đi liền với mở rộng quan hệ ngoại giao.
Các đối tác kinh tế quốc tế cũng ngày càng nhìn thấy.
Những tiềm năng đầu tư đầy hấp dẫn ở thị trường Việt Nam.
Hàn Quốc đã có 3 năm liên tiếp đứng đầu danh sách các quốc gia đầu tư vào Việt Nam.
Thực sự là một thành tích đáng kinh ngạc.
Điều này thể hiện ở sự kết hợp giữa nguồn vốn và kỹ thuật ưu việt của Hàn Quốc.
với nguồn lao động dồi dào của Việt Nam, tạo thành một tổ hợp lý tưởng.
Sẵn sàng làm bạn hàng, đối tác kinh doanh với tất cả các nền kinh tế.
Việt Nam cũng chủ động tham gia vào tiến trình định hình các cơ chế hợp tác thương mại thế hệ mới.
Nhưng hội nhập sâu hơn.
Cũng đòi hỏi những cách làm mới từ các nhà quản lý và chính cộng đồng doanh nghiệp.
Nếu có sự chuẩn bị phù hợp.
Cái môi trường kinh doanh và.
Chính sách thì chúng ta có cơ hội đón nhận.
Và tận dụng.
Hiệu quả các lợi ích từ các hiệp định.
Qua đó tăng trưởng xuất khẩu.
Vào các cái thị trường đầy tiềm năng.
Trái lại, nếu thiếu sự phối hợp và chuẩn bị từ các cơ quan quản lý và các doanh nghiệp.
Không những cơ hội.
Sẽ bị bỏ lỡ mà chúng ta còn phải chịu thua thiệt.
Trên chính sân nhà của mình.
Khi mở cửa thị trường theo các cam kết.
Liên tiếp những cuộc đối thoại.
Trao đổi giữa chính phủ và doanh nghiệp.
Đã được tổ chức.
Để thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại và thách thức từ bên trong.
Cùng tìm ra động lực mới.
Để thúc đẩy hội nhập.
Tập trung tổ chức lại bên trong của nền kinh tế.
Theo quan điểm kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phải cải cách mạnh mẽ bên trong.
Về kinh tế.
Để phù hợp với hội nhập.
Tổ chức lại sản xuất.
An toàn thực phẩm.
Xây dựng thương hiệu.
Tái cơ cấu mạnh mẽ.
Thực chất nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phát huy mạnh mẽ chính phủ.
Để tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Hội nhập kinh tế quốc tế đã trở thành một trong những động lực quan trọng.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Những thành quả của tiến trình đó.
Đã thể hiện rõ trong những kết quả của năm 2015.
Cũng là bản lề cho một giai đoạn mới.
Nâng cao uy tín.
Vị thế của Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
trong năm hai nghìn mười bảy
Tỉnh Quảng Trị là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp bởi nhiều cơn bão lớn.
Ngư dân cùng tàu thuyền trong tỉnh.
Là đối tượng liên tục phải đối diện với nguy cơ thiệt hại do thiên tai gây ra.
Bằng sự nỗ lực quyết tâm trong công tác chỉ đạo, tuyên truyền.
Tỉnh Quảng Trị.
Đã hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do mưa bão.
Bảo đảm an toàn cho tàu thuyền và ngư dân.
trong năm hai nghìn mười bảy
Có nhiều cơn bão lớn và áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển Quảng Trị.
Để chủ động ứng phó tình hình mưa bão diễn biến phức tạp.
Tỉnh Quảng Trị đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động bà con ngư dân đưa thuyền vào bờ tránh trú bão.
Đặc biệt, việc phát huy vai trò của tổ tự quản tàu thuyền.
Thường xuyên thông tin liên lạc.
Cập nhật tình hình mưa bão.
Để các tàu thuyền chủ động tìm nơi tránh trú.
Đã giúp việc bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân được hiệu quả hơn. Chúng tôi là đưa tàu thuyền vào nơi neo đậu an toàn. Thứ hai là vào bờ bến cảng, chứ là giúp sắp theo từ từ là nhỏ được trước.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Như công an, biên phòng cũng tích cực sử dụng mọi phương tiện thông tin.
Để cập nhật tình hình mưa bão cho bà con ngư dân.
Tổ chức kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền.
Không để tình trạng ngư dân ở lại trên thuyền trong khi có bão.
Đồng thời các địa phương cũng chuẩn bị phương án di rời.
Tìm nơi neo đậu phù hợp.
Giúp bảo vệ tài sản cho bà con ngư dân. Chuyển lên thấu tại thành phố Đông Hà, sông Đông Hà. Một số còn lại nữa thì cũng di chuyển là ở vùng Gio Mai.
Bằng sự nỗ lực quyết tâm của các cấp, các ngành.
Cùng với ý thức của người dân.
Ngày càng được nâng cao.
Trong mùa mưa bão năm hai nghìn mười chín.
Tỉnh Quảng Trị đã bảo đảm an toàn cho hơn 2.300 tàu thuyền.
Với hơn 7.500 ngư dân trong tỉnh.
Bên cạnh đó hơn 50 tàu thuyền.
Cùng hàng chục ngư dân của các tỉnh khác.
Cũng đã neo đậu.
Tránh trú bão an toàn tại Quảng Trị.
Các cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương.
Và ngành nông nghiệp phát triển nông thôn đã tổ chức.
Kết hợp chặt chẽ.
Và từng đứng trước một tình huống.
Thì chúng tôi đã có cái sự chỉ đạo rất là quyết liệt.
Và chính nhờ cái nhận thức.
Ý thức của người dân và sự chủ động vào cuộc.
Của các sở ban ngành.
Thì đã giúp cho cái vấn đề phòng chống thiên tai.
Của tỉnh năm 2013.
Đã có những kết quả bước đầu.
Trong thời gian tới.
Khi tình hình thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp.
Đòi hỏi có sự liên kết.
Phối hợp chặt chẽ giữa ngư dân với nhau.
Và ngư dân với chính quyền địa phương.

Chủ động trong công tác phòng chống mưa bão.
Đây là kinh nghiệm không chỉ đối với tỉnh Quảng Trị.
mà còn là các tỉnh ven biển nước ta.
Nhằm góp phần hạn chế thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trước tình hình rét đậm rét hại những ngày qua.
Tỉnh miệt núi Hòa Bình đã và đang tích cực.
Đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền cho người dân.
Về công tác phòng chống đói rét.
Và dịch bệnh cho đàn gia súc.
Đặc biệt là đàn trâu, bò.
Của các hộ dân vùng sâu vùng xa.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Hòa Bình.
Tổng đàn vật nuôi toàn tỉnh có khoảng 6,6 triệu con.
Trong đó đàn gia súc gồm hơn 100.000 con trâu.
Hơn 67.500 con bò.
Trước tình hình mưa kèm theo rét đậm rét hại.
Tri cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Hòa Bình.
Đã cử các đoàn đi kiểm tra.
Việc phòng chống đói rét, dịch bệnh.
Cho đàn gia súc gia cầm ở 11 trên 11 huyện thành phố.
Đôn đốc thực hiện áp dụng.
Các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh.
Tại các địa phương và tận hộ chăn nuôi, chủ trang trại. Rút kinh nghiệm của những năm trước ấy, thì năm nay thì là về tham mưu văn bản thì là Sở Nông nghiệp đã có văn bản chỉ đạo từ rất sớm. Có nghĩa là từ tháng 9 chúng tôi đã có văn bản để chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện. Và hôm nay thì đi kiểm tra thì ở trên địa bàn huyện Yên Thủy thì thấy sự chuẩn bị của Ủy ban nhân dân huyện là rất tốt. Đã có văn bản chỉ đạo đến Ủy ban nhân dân các xã và xã thì cũng đã có hướng dẫn đến người dân. Và từ sáng giờ đến kiểm tra bây giờ thì thấy là các hộ dân có cái sự chuẩn bị rất tốt, đó là về dự trữ thức ăn và che chắn chuồng trại, và nơi nào thì có điều kiện thì cũng có trồng thêm cây thức ăn, và đặc biệt là ở đây là có những cái vùng nguyên liệu rất là tốt, đó là cây lá mía.
Các huyện vùng cao vùng sâu như Kim Bôi.
Đà Bắc, Mai Châu, Tân Lạc, Yên Thủy.
Cơ bản đã khắc phục được hiện tượng thả rông.
Bỏ đói châu bò trong những ngày mưa rét.
Việc che chắn chuồng trại.
Chuẩn bị củi, than củi để sửa ấm.
Gần khu vực gia súc nuôi nhốt.
Cũng đã được nhiều gia đình chuẩn bị khá tốt.
Rét đậm rét hại cũng về sớm quá.
Đến tháng 12.
Gia đình cũng có đàn bò.
Gia đình cũng chia chấn cho trâu bò.
Bây giờ rét quá cũng không thả được.
Thế gia đình cũng cho ăn cỏ.
Các thứ ở nhà thôi, không thả nữa.
Để phòng chống đói rét và dịch bệnh.
Cho đàn gia súc trước đợt rét đậm rét hại này.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hòa Bình.
Đã chỉ đạo các trạm chăn nuôi và thú y huyện.
Tiếp tục tham mưu cho phòng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn có kế hoạch.
Phòng chống dịch bệnh cho gia súc.
Tăng cường giám sát dịch bệnh đến tận hộ chăn nuôi.
Tuyên truyền để người chăn nuôi.
Thực hiện tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine.
Cho đàn gia súc gia cầm định kỳ.
Và bổ sung khử trùng.
Tiêu độc môi trường chăn nuôi, cơ sở giết mổ.
Buôn bán gia súc gia cầm.
Nhất là các ổ dịch cũ.
Đối với người dân, đặc biệt là.
Hộ chăn nuôi gia súc lớn.
Như trâu và bò thì do cái.
Mùa rét như vậy nó thay đổi.
Rất là đột ngột cho nên là cần phải theo dõi.
Bản tin dự báo thời tiết.
Và đối với chúng tôi cũng khuyến cáo là những ngày.
Thời tiết như vậy là xuống dưới 12 độ.
Thì không nên cho trâu bò.
Chăn thả ngoài đồng vẫn ngừng làm việc.
Đồng thời cho những thức ăn dự trữ.
Thức ăn thô xanh ăn tại chuồng.
Cho uống nước ấm.
Và đồng thời là bổ sung thức ăn xanh.
Để đảm bảo tăng cường sức khỏe cho trâu bò.
Qua cái mùa đông này.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Hòa Bình cho biết nếu nhiệt độ.
Xuống thấp nữa căn cứ vào tình hình thực tế.
Tỉnh sẽ hỗ trợ người nghèo lượng thức ăn.
Dự trữ và vật liệu che chắn chuồng trại.
Song yêu cầu các địa phương.
Phải tích cực tuyên truyền vận động nông dân.
Chủ động nguồn cỏ tự trồng.
Và tích trữ lượng thức ăn tận dụng.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại đối với đàn gia súc.
Những ngày đầu năm mới này.
Nhiều em học sinh nghèo của tỉnh Phú Yên.
Đang hân hoan háo hức.
Khi được nhận những tấm áo ấm.
Từ những đoàn từ thiện không quản ngại.
Đường xá xa xôi để đến hỗ trợ các em.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xã vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số Phú Mỡ.
Là địa bàn xa xôi nhất của tỉnh Phú Yên.
Cách thành phố Tuy Hòa gần 90 km.
Đi lại khó khăn.
Thế nhưng nhiều đoàn cứu trợ vẫn không ngại vất vả.
Về tận đây mang những chiếc áo mới.
Tặng cho học sinh nghèo với mong muốn.
Các em được ấm hơn trong mùa xuân này.
Được nhận áo mới vừa vặn.
Những trẻ em ở đây không giấu được niềm vui.
Phụ huynh tự tay khoác áo cho con em mình.
Cũng cảm thấy ấm lòng hơn.
Có áo ấm, nhiều em còn được tặng.
Những chiếc xe đạp mới tinh.
Đạp đến trường nhanh hơn, thuận tiện hơn.
Những mất mát mà người dân tỉnh Phú Yên.
Phải gánh chịu do cơn bão số 12 gây ra.
Là rất lớn. Những món quà mà các nhà.
Hảo tâm và các tổ chức mang lại.
Phần nào đã làm cho các gia đình có thêm hơi ấm.
Khơi dậy tinh thần học tập, vui xuân.
Đón Tết vui vẻ, đầm ấm đối với.
Các em học sinh. Song đâu đó.
Ở những nơi còn nhiều khó khăn sau bão.
Vẫn rất cần sự quan tâm chia sẻ.
Của những tấm lòng thiện nguyện. Trong phần tin quốc tế, thế giới đón.